Tiếp tục với những thông tin về lũ lụt tại miền Trung.
Chiều ngày 22 tháng 10 tại Thừa Thiên Huế, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã đến thăm và động viên các địa phương và người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Đồng chí Tòng Thị Phóng bày tỏ sự thấu hiểu những vất vả, bất tiện mà người dân vùng lũ đã trải qua và đang gánh chịu.
Đồng chí mong muốn được chia sẻ cùng bà con tiếp tục vượt qua khó khăn trước mắt để sớm ổn định cuộc sống.
Thăm các địa phương Quảng Điền, Phong Điền bị ngập sâu, đồng chí đã trao tặng mỗi huyện 200 triệu đồng.
Tiếp đó, đồng chí cũng đã đến thăm, chia sẻ cùng gia đình liệt sĩ Nguyễn Văn Bình, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền.
người đã hy sinh trên đường tham gia cứu hộ cứu nạn.
Chiều ngày 22 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường dẫn đoàn.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ, triển khai ứng phó với bão số 8.
Đoàn công tác ghi nhận và đánh giá cao tính chủ động của các cấp chính quyền, người dân Quảng Bình trong công tác ứng phó với thiên tai mưa lũ.
Đồng thời đề nghị tỉnh Quảng Bình cần tập trung lực lượng, huy động tối đa phương tiện để kịp thời cứu trợ, không để dân thiếu ăn, thiếu nước uống.
Tổ chức tiếp nhận và phân phối hàng cứu trợ, bảo đảm hợp lý để vừa đến tay người dân nhưng vẫn an toàn cho người đi cứu trợ.

Đọc được tin nhắn kêu gọi của Trung tâm Công tác Xã hội Tp Hcm, vừa tan ca làm, em La Châu đã chạy về nhà, chọn những bộ quần áo còn mới, đẹp, mang đến đóng góp cùng mọi người.
Tại vì em mới là sinh viên mới ra trường thôi, cho nên là em không có cái điều kiện khác như là tiền mặt.
Cho nên là em thấy có một số quần áo em không cần dùng tới nữa và cho nên là em gửi tới đây để giúp đỡ.
Chưa thể sang sẻ hết những khó khăn, nhọc nhằn mà người dân vùng lũ đang gánh chịu.
Dù vậy, mỗi cặp bánh chưng, những bộ quần áo hay từng nhu yếu phẩm đã mang theo cả tấm lòng của người dân cả nước, mong bình an gửi tới đồng bào miền Trung.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Thanh Hóa, bão số 8 đang tiến rất nhanh với nhiều hình thái khó lường, có thể ảnh hưởng trực tiếp tới nhiều địa phương tại Thanh Hóa.
Để chủ động ứng phó, tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các địa phương, tổ chức, cá nhân nâng cao cảnh giác.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố và các ngành.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tổ chức kiểm đếm tàu thuyền, thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng đi và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào vùng nguy hiểm.
Được cập nhật theo các bản tin của cơ quan dự báo, hướng dẫn neo đậu và có phương án bảo đảm an toàn cho tàu thuyền.
Tại các bến, các khu vực cửa sông. Các huyện miền núi tiếp tục theo dõi những điểm có nguy cơ sạt lở để kịp thời tổ chức di rời người dân ra tới vùng an toàn.
Hồi 19 h ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 115,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật cấp 12 trở lên, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Đến 19 h ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17.
độ vĩ Bắc, 113,9 độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 180 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 18.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 19 h ngày 24 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 210 km về phía tây tây bắc, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp.